Hiện nay, nông dân trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã thu hoạch được hơn 60% diện tích lúa hè thu, năng suất tương đương so với cùng kỳ năm 2018.
Vụ hè thu 2019, các giống lúa được nông dân sử dụng trong gieo xạ chủ yếu gồm OM 5451, IR 50404 và một số giống khác.
Nhưng giá lúa giảm mạnh, trong khi chi phí sản xuất thì lại tăng cao, khiến cho không ít người dân gặp nhiều khó khăn.
Qua khảo sát thực tế, giá lúa trong vụ hè thu năm 2019 ở mức rất thấp so với cùng kỳ các năm trước.
Tại nhiều quận, huyện của thành phố Cần Thơ như Ô Môn, Thốt Nốt, Cờ Đỏ, nhiều loại lúa tươi hạt dài như OM 5451, OM 4218 được nông dân bán cho thương lái chỉ với giá 4.400 đến 4.700 đồng một kg.
Còn lúa tươi đang có giá 3.900 đến 4.300 đồng một kg.
Mức giá này giảm hơn 200 đồng một kg.
Với cách đây hơn 3 tuần và giảm 800 đến 1.000 đồng một kg so với cùng kỳ vụ hè thu năm trước.
Theo nhiều nông dân trồng lúa, chi phí sản xuất lúa trong vụ hè thu năm 2019 ước tăng ít nhất khoảng 200.000 đến 300.000 đồng một công so với vụ hè thu hai nghìn.
Trong khi đó năm nay giá thuê nhân công, giá phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, xăng dầu và một số chi phí sản xuất đầu vào khác đều tăng.
Riêng những hộ dân mướn đất sản xuất lúa trong vụ này đa phần đều bị lỗ.